Vào ngày 29 tháng 7, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Đồng Tháp thông báo về kết quả xem xét thi hành kỷ luật.
Theo thẩm quyền của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đối với tổ chức Đảng.
Và đảng viên vi phạm tại Hội Nông dân tỉnh Đồng Tháp.
Theo Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Đồng Tháp, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Tháp đã quyết định.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Nguyễn Văn Nguyện, bí thư đảng đoàn.
Chủ tịch Hội Nông dân tỉnh Đồng Tháp.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức ủy viên Đảng đoàn.
Hội Nông dân tỉnh Đồng Tháp nhiệm kỳ 2018-2023 và chi ủy viên chi bộ cơ sở Hội Nông dân tỉnh Đồng Tháp.
Trong hai nhiệm kỳ 2015-2020 và 2020-2025 đối với ông Hồ Ngọc Lợi, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nông dân tỉnh Đồng Tháp.
Ông Nguyễn Văn Nguyện và ông Hồ Ngọc Lợi bị xử lý kỷ luật do vi phạm quy chế làm việc của đơn vị.
Vi phạm Nghị định số 04/2015 NDCP của Chính phủ về thực hiện dân chủ trong hoạt động của cơ quan.
Vi phạm một số quy định của pháp luật và Trung ương Hội Nông dân Việt Nam về quản lý sử dụng tài chính.
Bên cạnh đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với Đảng đoàn Hội Nông dân tỉnh Đồng Tháp.